Bên cạnh việc siết chặt quản lý, kiểm tra các phương tiện ra vào thành phố bằng đường biển.
Thì các lực lượng chức năng cũng tăng cường công tác tuyên truyền để người dân chấp hành đúng các quy định.
Chủ động phòng chống dịch bệnh cho bản thân và cho cộng đồng.
Đến với một số tin tức về an ninh trật tự, vào chiều ngày hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã Nghi Sơn.
Liên quan đến vụ án bệnh nhân 26025 trú tại xã Nghi Sơn, thị xã Nghi Sơn.
Là nhân viên nhà hàng làm việc tại phường 2, quận 8, tp hcm.
Vào ngày 1 tháng 7, bệnh nhân đi trên chuyến bay số hiệu VN 1274 từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Về sân bay Thọ Xuân, sau đó đi xe taxi về nhà.
Bệnh nhân thực hiện khai báo y tế tại trạm y tế xã và được trạm y tế xã yêu cầu thực hiện cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, bệnh nhân này đã không thực hiện yêu cầu của cán bộ y tế.
Vẫn đi chợ, ăn sáng, tiếp xúc với nhiều người trên địa bàn.
Vào ngày 3 tháng 7, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần 1, kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Tuy nhiên đến ngày 9 tháng 7, kết quả xét nghiệm lần 2, bệnh nhân đã dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Nghi Sơn đã truy vết và đến chiều ngày 10 tháng 7.
Ghi nhận 14 người là F1 và 90 người là F2 của bệnh nhân.
Trong đó một người F1 là con trai bệnh nhân 3 tuổi cho kết quả dương tính với sars cov hai.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Vi phạm của đối tượng đã bị lực lượng công an kiên quyết xử lý. Vụ việc vừa diễn ra vào đêm ngày hôm qua trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Skupo, huyện Krông Búk của tỉnh Đắk Lắk. Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra, tổ công tác của trạm Krông Búk thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện một người điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 47 T1.
Đang chạy từ hướng tỉnh Gia Lai đi thành phố Buôn Ma Thuột có nhiều biểu hiện nghi vấn nên dừng kiểm tra.
Người này khai tên là Trần Cao Cường ở xã Ea Hồ, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình lực lượng chức năng đang kiểm tra, Cường đã rút trong túi áo ra một khẩu súng hình dạng như súng rulo.
Nhưng ngay lập tức đã bị tổ cảnh sát giao thông áp sát khống chế bắt giữ, tước lấy khẩu súng, bên trong có 8 viên đạn.
Khám xét trong cốp xe máy và túi hành lý của Cường, tổ công tác thu giữ thêm một khẩu súng tự chế, 23 viên đạn thể thao và 7 viên đạn K59.
Lúc này, Cường nói với tổ công tác sẽ đưa 100 triệu đồng để xin được bỏ qua vi phạm, nhưng đã bị tổ công tác từ chối và lập biên bản để xử lý.
Kiểm tra giấy tờ xe thì đối tượng đưa ra một cái giấy phép lái xe là không phải của đối tượng.
Và đối tượng là đưa tiền cho tổ công tác để bỏ qua cái việc xử lý vi phạm hành chính.
Tôi đã nhắc nhở người điều khiển là cất tiền và cảnh cáo làm việc nghiêm túc.
Sau đó là chúng tôi tiếp tục kiểm soát, dắt xe sát vào lề.
Thì đối tượng là dùng cái tay phải vòng vào sau lưng áo là rút một vật giống khẩu súng.
Tôi liền áp sát và cùng các đồng chí trong tổ công tác là khống chế, bắt giữ đối tượng.
Rồi tạm giữ một khẩu súng rulo, trong súng là có 8 viên đạn.
Qua kiểm tra trong.
Giỏ xách của đối tượng có thêm hơn 20 viên đạn thể thao.
Và một số viên đạn súng quân dụng và các vật dụng khác.
Bước đầu Cường khai nhận đã mua hai khẩu súng cùng 38 viên đạn trên của một người lạ về để phòng thân.
Qua kiểm tra cho thấy Cường còn dương tính với chất ma túy.
Trước đó, Cường từng có một tiền án 16 năm tù giam về tội giết người.
Hiện vụ việc đang được chuyển giao cho công an huyện Crong Búc tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý.
tại tỉnh bình phước công an thành phố
Thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Đức Sang.
Chú khu phố Xuân Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài để điều tra về hành vi đánh bạc.
Sáng ngày 10 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Công an phường Tân Phú tổ chức bắt quả tăng Hoàng Đức Sang.
Đang đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Tại quán cà phê có địa chỉ khu phố Phú Thanh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Từ chiếc điện thoại di động Sang sử dụng để đánh bạc, bước đầu cơ quan công an xác định ngày 5 tháng 7.
Hoàng Đức Sang đã tham gia cá cược tổng cộng 135 trận bóng đá với tổng số tiền đánh bạc là trên 650 triệu đồng.
Nguyễn Hoài Phong, chú thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã dùng vũ lực cướp chiếc xe mô tô của một người phụ nữ.
Hành vi của đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tối ngày 7 tháng 7, Phong cùng Tuân chưa rõ địa chỉ rủ nhau đến khu vực khóm Nguyễn Du, phường Mỹ Bình.
Thành phố Long Xuyên tìm Danh Thị Phọng, chú tại xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn để đòi nợ 5 triệu đồng.
Khi Phọng di chuyển bằng xe máy, Phong đã dùng vũ lực khống chế Phọng ra khỏi xe rồi lấy chiếc xe đem đi cất giấu.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an phường Mỹ Bình đã mời Phong về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Phong đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Trong phần tiếp theo sẽ là bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam. Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7. Thưa quý vị, chiều nay ngày 11 tháng 7.

Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long và lãnh đạo các sở ban ngành tại thành phố Hồ Chí Minh. Bệnh viện dã chiến điều trị COVID-19 số 3 đặt tại lô R6, khu tái định cư 38,4 ha, phường An Khánh, thành phố Thủ Đức. Hiện nơi đây có công suất 3.000 giường và đang thu dung điều trị hơn 1.500 bệnh nhân mắc COVID-19. Trong khi đó, Bệnh viện dã chiến số 6, số 7, số 8 có công suất tổng cộng 18.000 giường, sẽ triển khai nhận khoảng 1.500 bệnh nhân từ 16 giờ chiều hôm nay.
Hầu hết bệnh nhân vào đây là những ca bệnh có triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng, không có bệnh nền.
Các bệnh nhân sẽ được điều trị trong 21 ngày.
Các trường hợp chuyển nặng sẽ được đưa xuống phòng cấp cứu nhờ chuyển đến các bệnh viện chuyên sâu hơn.
Về nhân lực, cứ 6.000 bệnh nhân sẽ bố trí 600 nhân viên phục vụ, trong đó có 200 nhân viên y tế, một nửa là bác sĩ.
Sau khi kiểm tra và làm việc với ban giám đốc các bệnh viện dã chiến, Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá.
Việc tp hcm trưng dụng chung cư tái định cư làm bệnh viện điều trị Covid 19 là rất tốt.
Đồng thời, Thủ tướng lưu ý công tác tổ chức điều trị phải đảm bảo nhân viên y tế, lực lượng chống dịch không bị lây nhiễm.
Theo Thủ tướng, đây là điều rất quan trọng, nếu để lây nhiễm từ bệnh nhân ra ngoài là coi như thất bại.
Cũng trong buổi chiều cùng ngày, đoàn công tác của Thủ tướng Phạm Minh Chính tiếp tục đi kiểm tra.
Tại khu cách ly phường Tân Phú, tp Thủ Đức, tp Hcm, sau đó sẽ họp với ban chỉ đạo phòng chống Covid 19 tp Hcm.
Sau thành phố Hồ Chí Minh vào 0 giờ đêm nay 12 tháng 7, tỉnh Tiền Giang sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại 10 huyện thị thành phố trong 15 ngày.
Tính đến nay, tỉnh Tiền Giang đã phát hiện 67 ổ dịch Covid-19 tại 9 trên 11 huyện thành thị.
Với hơn 400 ca mắc Covid-19, trong đó có 352 ca mắc đã được Bộ Y tế công bố.
Còn một số ca khác đang chờ Bộ Y tế gắn mã số bệnh nhân.
Trước tình hình trên, Ubnd tỉnh Tiền Giang cho biết tỉnh quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 tại 10 huyện thị thành phố bắt đầu từ giờ ngày 12 tháng 7 trong 15 ngày.
Hiện Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Tiền Giang đã kết hợp với tiểu đoàn hóa học Bộ Tham mưu quân khu 9.
Và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tiền Giang.
Tổ chức phun xịt dung dịch khử khuẩn với chiều dài các tuyến đường được khử khuẩn là 60 km.
Tập trung phun xịt vào những điểm phong tỏa, những khu chợ có liên quan đến các ca dương tính.
Với Covid-19 và các ngân hàng, cảng cá.
Ngay trong đêm 10 tháng 7 và rạng sáng ngày 11 tháng 7, lực lượng chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm.
Cho 600 công nhân và đang tiếp tục mở rộng lấy mẫu cho các công nhân còn lại.
Trong sáng ngày 11 tháng 7, nhiều công nhân đã trở lại nhà máy để lấy mẫu xét nghiệm.
Trước đó, nhiều đoạn video được đăng trên mạng xã hội ghi cảnh công nhân của một nhà máy.
Bất chấp sự ngăn cản của bảo vệ, đã xô cổng để bỏ chạy ra ngoài.
Lực lượng chức năng đã vào cuộc xác minh, xác định vụ việc nói trên xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạng.
Ampax International trong khu công nghiệp Bầu Bàng.
Công ty này có khoảng 5.900 công nhân, trong đó có hơn 2.000 lao động được cung cấp thông qua công ty cung ứng lao động.
Chiều ngày 10 tháng 7, khi nghe có một ca dương tính, công ty đã tạm thời đóng cổng nhà máy để lấy mẫu.
Tuy nhiên, một số công nhân không giữ được bình tĩnh, xô cổng bỏ chạy ra ngoài.
Trước tình trạng người dân đổ xô gom thực phẩm để dự trữ trong những ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Cục Quản lý Thị trường tp Hcm đã triển khai lực lượng kiểm tra hàng loạt siêu thị trên địa bàn.
Để ngăn chặn hành vi lợi dụng dịch để găm hàng tăng giá nhu yếu phẩm.
Gia đình hết thực phẩm, anh Cao Xuân Hùng, ngụ quận Gò Vấp, tranh thủ sáng sớm ra ngoài mua rau củ quả.
Do còn sớm nên siêu thị chưa mở cửa, anh đành mua của một xe đẩy trên đường.
Nhưng không khỏi bức xúc vì sự tăng giá gấp nhiều lần so với ngày thường.

và ba đội cơ động tăng cường kiểm tra giám sát để xử lý các hành vi vi phạm pháp luật như đầu cơ găm hàng tăng giá so với quy định
Xã hội, Cục Quản lý thị trường Tp Hcm đã chỉ đạo 15 đội quản lý thị trường địa bàn và 3 đội cơ động tăng cường kiểm tra giám sát để xử lý các hành vi vi phạm pháp luật như đầu cơ, găm hàng, tăng giá so với quy định. Chúng tôi yêu cầu tất cả các đội quản lý thị trường ưu tiên.